Dành cho chương trình An ninh với cuộc sống của chúng tôi xin phép được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.